Trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 5 thì ngày 17 tháng 9, Cục Hàng không Việt Nam đã chỉ đạo dừng khai thác máy bay.
Tại các sân bay Đà Nẵng, Phú Bài Huế, Chu Lai Quảng Nam trong ngày 18 tháng 9 do ảnh hưởng của bão số 5, tên quốc tế là Noul.
Các hãng hàng không đã có thông báo kế hoạch thay đổi khai thác đến đi từ ba sân bay này.
Vietnam Airlines sẽ triển khai 22 chuyến bay bù trên các đường bay đến và đi Đà Nẵng, Huế, Chu Lai.
Các chuyến bay nội địa khác của Vietnam Airlines và Pacific Airlines cũng có thể bị ảnh hưởng dây chuyền do cơn bão.
Còn Vietjet Air sẽ hỗ trợ hành khách trên các chuyến bay bị ảnh hưởng, chuyển sang các chuyến bay tiếp theo khi thời tiết tốt hơn.
Hành khách cần thường xuyên theo dõi và cập nhật thông tin chi tiết từ các hãng hàng không.